Tiếp Thứ trưởng Bộ Ngoại giao Vatican Đức ông Anthony Camilleri và phái đoàn Tòa Thánh.
Sang họp vòng 7 nhóm công tác hỗn hợp Việt Nam Vatican vào chiều nay.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc đánh giá cao sự trao đổi tích cực giữa Việt Nam và Tòa Thánh trong thời gian qua.
Bày tỏ hài lòng trước việc hai bên tổ chức cuộc họp vòng 7 nhóm công tác hỗn hợp Việt Nam Vatican.
Theo đúng tinh thần lãnh đạo hai bên đã thống nhất, qua đó tăng cường hiểu biết, hợp tác.
Thủ tướng tin tưởng cuộc họp lần này sẽ đánh dấu bước tiến quan trọng.
Trong tiến trình phát triển quan hệ giữa Việt Nam với Tòa Thánh.
Đáp ứng lợi ích chung của hai bên cũng như lợi ích của cộng đồng Công giáo Việt Nam.
Thủ tướng khẳng định Chính phủ Việt Nam luôn chủ trương đại đoàn kết dân tộc, đoàn kết lương giáo.
Nhất quán thực hiện chính sách tôn trọng và đảm bảo quyền tự do tín ngưỡng và tôn giáo của mọi người.
Đánh giá cao sự đóng góp tích cực, hiệu quả của đồng bào Công giáo Việt Nam trong sự phát triển chung của đất nước.
Và nhấn mạnh chủ trương khuyến khích và tạo điều kiện thuận lợi cho các tôn giáo.
Trong đó có Công giáo hoạt động phù hợp với quy định của pháp luật.
Thủ tướng đề nghị Tòa thánh tiếp tục quan tâm, hướng dẫn cộng đồng Công giáo Việt Nam gắn bó.
Đồng hành cùng dân tộc, góp phần nâng cao hình ảnh tốt đẹp của Công giáo tại Việt Nam.
và thúc đẩy quan hệ Việt Nam Tòa Thánh phát triển.
Thứ trưởng bày tỏ vinh dự được gặp lại Thủ tướng và vui mừng thông báo chuyến công tác Việt Nam lần này.
Ngoài việc thực hiện cuộc họp vòng 7, ông và phái đoàn Tòa Thánh vừa dự lễ nhậm chức.
Của Tổng giám mục Hà Nội Giuse Vũ Văn Thiên.
Thứ trưởng Camilleri khẳng định Giáo hoàng Francisco và Tòa Thánh luôn mong muốn quan hệ Việt Nam Tòa Thánh.
Ngày càng phát triển và luôn khuyến khích cộng đồng Công giáo Việt Nam sống phúc âm giữa lòng dân tộc.
Người Công giáo tốt cũng là người công dân tốt, tích cực đóng góp vào công cuộc phát triển đất nước.